Tổng cục Giáo dục nghề nghiệp đã xây dựng dự thảo chiến lược phát triển của giáo dục nghề nghiệp.
Trong giai đoạn 2021-2030, mục tiêu trọng tâm là nâng quy mô tuyển sinh và nâng chất lượng đào tạo.
Mục tiêu của dự thảo là tuyển khoảng 19,8 triệu người học nghề ở các bậc trình độ.
Trong đó có 3,2 triệu người học nghề trình độ trung cấp, cao đẳng trong giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trong đó trình độ sơ cấp nghề và các chương trình đào tạo nghề nghiệp khác là 16,620 triệu người.
Trình độ trung cấp là 1,85 triệu người, trình độ cao đẳng là 1,35 triệu người.
Sau khi hoàn thành các khóa đào tạo nghề, các đơn vị chức năng và địa phương bảo đảm giải quyết việc làm.
Cho ít nhất 85% số người tham gia học nghề, qua đó góp phần nâng cao tỷ lệ lao động qua đào tạo ở nước ta.
Đạt khoảng 70% vào năm 2025.